Tại Hà Nội, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức hội thảo thúc đẩy phát triển điện mặt trời áp mái tại Việt Nam.
Với sự tham dự của đại diện lãnh đạo Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo Bộ Công Thương và đại diện các ngân hàng.
Nhà đầu tư, cơ quan tổ chức, đơn vị cung cấp dịch vụ tiện ích từ năng lượng sạch hàng đầu tại Việt Nam.
Sau khi có quyết định của Thủ tướng Chính phủ về cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời.
2 năm qua đã có 365 dự án điện mặt trời tập trung với công suất 29 MW được đăng ký đầu tư.
Trong đó 141 dự án được bổ sung vào quy hoạch.
Đã có 95 dự án với công suất đạt 6.100 MWp đã được EVN ký hợp đồng mua bán điện.
Trong bối cảnh hệ thống điện đang chịu nhiều áp lực về bảo đảm cung ứng điện.
Đặc biệt sau năm 2020 khi cả nước có nguồn khai thác mới.
Việc phát triển các dự án năng lượng mặt trời, trong đó có điện mặt trời áp mái.
Được xem là một trong những giải pháp.
Góp phần giảm áp lực cho ngành điện. Báo cáo khảo sát đánh giá của Ngân hàng Thế giới thì riêng cái tiềm năng phát triển điện mặt trời mái chỉ riêng hai thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh không thì đã lên con số cỡ hơn 7.000.
MW công suất và cái tiềm năng này thì nó lớn là như vậy, nhưng mà hiện nay thì cái thực tế cái phát triển của chúng ta sau khi có cái cơ chế hỗ trợ của nhà nước từ năm 2017, mức độ phát triển còn hết sức là chậm. Thì theo cái số liệu mà chúng tôi đã ký kết với khách hàng thì mới chỉ được 1.800 khách hàng là đã đấu nối.
Và ký các cái thỏa thuận với chúng tôi và đã lắp đặt công tơ hai chiều.
Hội thảo thúc đẩy phát triển điện mặt trời áp mái tại Việt Nam.
Là một trong những hoạt động quan trọng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trong lĩnh vực kinh doanh nhằm phổ biến, triển khai, tiếp cận các cơ chế chính sách.
Khuyến khích đầu tư xây dựng, phát triển các dự án điện mặt trời tại Việt Nam nói chung.
và điện mặt trời áp mái nói riêng, đồng thời thông qua hội thảo.
Các bên liên quan trao đổi, chia sẻ, cập nhật công nghệ kỹ thuật.
Và các giải pháp phát triển điện mặt trời dành cho khách hàng.